Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng không thể chấp nhận và sự ân hận đó đã quá muộn.
Quý vị và các bạn quan tâm và đánh giá vụ việc này như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.